Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì buổi làm việc với công an một số địa phương về xây dựng trụ sở làm việc, nhà ở doanh trại cho công an xã thị trấn.
Tới dự buổi làm việc có các đồng chí Thượng tướng Trần Quốc Thỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại buổi làm việc, dưới sự điều hành của Thứ trưởng Lê Văn Tuyến, các đại biểu đã tập trung đánh giá đúng nguyên nhân.
Làm rõ những khó khăn vướng mắc của từng địa phương trong quá trình tổ chức triển khai xây dựng trụ sở làm việc.
Nhà ở doanh trại công an xã thị trấn, từ đó đề ra phương hướng giải pháp thực hiện trong năm 2023.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định.
Công an xã thị trấn là pháo đài đầu tiên của lực lượng công an nhân dân trong bảo đảm an ninh trật tự tại cơ sở.
Do đó, việc hoàn thành mục tiêu của nghị quyết số 12 của Đảng ủy Công an Trung ương về tiếp tục đẩy mạnh xây dựng công an xã thị trấn.
Trong tình hình mới là yêu cầu hết sức quan trọng, cấp bách.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu công an các địa phương tiếp tục triển khai quyết liệt chủ trương xây dựng công an xã, thị trấn.
Ra soát chương trình, kế hoạch, lộ trình thực hiện cụ thể các mục tiêu của nghị quyết số 05 của Chính phủ.
Ban hành chương trình hành động thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Công an các địa phương chủ động tham mưu đề xuất với Ủy ban nhân dân tỉnh sớm phê duyệt đề án tổng thể đầu tư cơ sở vật chất.
Xây dựng công an xã thị trấn làm cơ sở thực hiện, phối hợp với các sở ngành địa phương quy hoạch địa điểm, cấp đất sạch và cân đối nguồn lực.
Bố trí ngay kinh phí đầu tư hoàn chỉnh nhà ở doanh trại cho công an cấp xã thị trấn trong năm 2023.
Đối với địa phương vẫn còn khó khăn vướng mắc, đề nghị báo cáo lãnh đạo bộ để bố trí lịch làm việc của lãnh đạo bộ.
Với Thường trực Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh nhằm thống nhất tháo gỡ.
Văn phòng Bộ Công an và các đơn vị nghiệp vụ thuộc bộ có liên quan tiếp tục theo dõi, phối hợp, kịp thời hướng dẫn.
Tháo gỡ khó khăn, đôn đốc và giám sát việc thực hiện tại công an các đơn vị địa phương.